Mỗi dịp đầu xuân, đoàn xiếc Thành phố Hồ Chí Minh trực thuộc Nhà hát Nghệ thuật Phương Nam lại tổ chức gala xiếc quốc tế.
Tại rạp xiếc công viên Gia Định nhằm phục vụ nhân dân trên địa bàn thành phố và vùng lân cận.
Xuân Kỷ Hợi năm nay, Calasic mời 8 nghệ sĩ từ các nước Nga, Ukraine, Kazakhstan và Tây Ban Nha.
Với các tiết mục xiếc xuất sắc như nhào lộn, đu vòng, ảo thuật và hề sang giao lưu biểu diễn.
Gala cũng có sự tham dự của 30 nghệ sĩ xiếc Việt Nam đến từ đoàn xiếc thành phố.
Dự kiến toàn bộ gala sẽ có khoảng 30 suất diễn chiều và tối để phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân thành phố. Hàng năm thì nhà hát nghệ thuật Phương Nam của chúng tôi lúc nào cũng tổ chức một cái gala xiếc để phục vụ bà con trong dịp Tết Nguyên đán. Chúng tôi mời các nước Đông Âu như là Ukraine, Kazakhstan và có một số bạn là Nga. Năm nay đặc biệt nhất là các cái tiết mục hề xiếc của Nga đem đến những tiếng cười vui vẻ trong năm mới cho bà con. Giữa xiếc Việt Nam và xiếc quốc tế hiện giờ thì nhìn chung là nó không có bị cách biệt nhau lắm. Tại vì thứ nhất là xiếc Việt Nam cũng đã hòa nhập được với thế.